Căn cứ đề án quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các chức danh lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và các nhiệm kỳ tiếp theo đã được hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 thông qua.
Xét đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Chính trị đã ra quyết định thành lập Ban chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược nhiệm kỳ 2021-2026 gồm các đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, trưởng ban.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thưa quý vị, thành lập tổ giúp việc cho Ban chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Gồm các đồng chí thuộc Ban Tổ chức Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Nội chính Trung ương.
Văn phòng Trung ương Đảng, Bộ Nội vụ, Ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và các cơ quan liên quan.